Liên quan đến việc phá rừng phòng hộ ven biển phục vụ dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City Việt Nam.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn New City Việt Nam tại xã An Phú, tỉnh Phú Yên.
Vừa có văn bản chỉ đạo các sở ngành địa phương liên quan rà soát, kiểm tra dự án này theo phản ánh của truyền hình nhân dân.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên giao Sở Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Phối hợp với Sở Xây dựng, Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các cơ quan địa phương liên quan rà soát quá trình thực hiện dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City Việt Nam.
Tổng hợp báo cáo cụ thể, tham mưu đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 26 tháng 4 năm 2017.
Trước đó ngày 21 tháng 4, truyền hình Nhân dân có phóng sự phá rừng phòng hộ ven biển làm du lịch ở Phú Yên.
Phản ánh dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City Việt Nam chưa được Bộ Tài nguyên và Môi trường phê duyệt đánh giá tác động môi trường.
Chưa chuyển mục đích sử dụng đất rừng phòng hộ, chưa có quyết định giao đất.
Nhưng đã chặt phá di rời hơn 100 hectare rừng phòng hộ để lấy đất triển khai các hạng mục của dự án.